Để nâng cao chất lượng giáo dục phải bắt đầu từ đội ngũ giáo viên. Tuy nhiên, nếu giữ mãi biên chế giáo viên như hiện nay.
Sẽ khó tạo ra được động lực cho những giáo viên tâm huyết và khó tạo được đột phá cho giáo dục.
Để khắc phục tình trạng này, giải pháp mà người đứng đầu ngành giáo dục đưa ra là sẽ bỏ biên chế giáo viên.
Và chuyển sang chế độ hợp đồng. Tuy vậy, chủ trương này đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Với đặc thù đa phần học sinh đều là trung bình, yếu nên việc dạy học của các giáo viên.
Trường Trung học phổ thông Đinh Tiên Hoàng khá vất vả, đặc biệt là các giáo viên chủ nhiệm.
Thì khối lượng công việc gần như gấp đôi. Đại diện nhà trường cho biết nếu không có cơ chế trả lương đặc thù.
Cho đội ngũ này thì chắc chắn không có ai muốn làm. Mỗi người giáo viên chủ nhiệm của chúng tôi phải được 2,5 triệu, tức là bằng một cái mức lương mà nếu người nào giỏi hai lớp là người ta nguyên cái tiền công tác chủ nhiệm người ta đã được 5 triệu. Trong đó các cái trường quốc lập của chúng ta thì trừ 4 tiết. Một người nào thừa.
Bỏ biên chế, trả lương theo trình độ năng lực giống như hệ thống các trường tư đang làm hiện nay.
Chính là mục tiêu mà ngành giáo dục hướng tới khi đưa ra chủ trương này. Qua đó sẽ tạo động lực cho giáo viên.
Phải tự vận động để thay đổi mình. Nhận định đây là chủ trương đúng, nhưng điều mà giáo viên băn khoăn.
Là chế độ đãi ngộ sau khi chuyển từ biên chế sang hợp đồng sẽ như thế.

Thì ai sẽ là người quyết định những cái vấn đề hợp đồng.
Còn bản thân những người giáo viên như chúng tôi thì sẽ được hưởng những cái quyền lợi như thế nào?
Đối với việc quyết định từ bỏ biên chế.
Nhiều ý kiến cũng lo ngại trong khi vấn đề dân chủ trong trường học còn nhiều bất cập.
Quyền lực trong tay hiệu trưởng là rất lớn. Vì vậy, nếu giao quyền cho hiệu trưởng khi chưa có cơ chế.
Giám sát của sở, của bộ thì việc lạm quyền rất dễ xảy ra.
Triển khai mà từ hình thức biên chế sang hình thức hợp đồng thì khi đó đồng thời chúng ta phải sửa đổi.
Rất nhiều các cái điều luật, những cái quy định liên quan, kể cả các điều lệ hoạt động của các nhà trường.
Và các quy định có liên quan đến công tác tổ chức cán bộ để đảm bảo chúng ta vừa thực hiện là dân chủ.
Và cái nguyên tắc số 1 đảm bảo rằng chúng ta có một cái môi trường làm việc dân chủ, công bằng.
Minh bạch và có động lực cho nhà giáo.
Theo nhiều chuyên gia, chủ trương đổi mới nào cũng hướng tới một mục tiêu tốt hơn.
Song đây là vấn đề tác động đến hơn 1 triệu thầy cô giáo.
Vì vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo cần nghiên cứu kỹ từng bước thí điểm để có lộ trình thích hợp.
Nếu không sẽ dễ rơi vào tình trạng thất bại như nhiều đề án cải cách giáo dục trước đây.